Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân thành phố Hải Phòng vừa mở phiên tòa xét xử ba bị cáo là Bùi Văn Lưu, Trần Văn Hoàng và Đậu Ngọc Sơn cùng trú tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An về tội danh giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 27 tháng 3 năm 2022, tại khu vực trước cổng nhà máy giày Liên Dinh, công ty trách nhiệm hữu hạn Đỉnh Vàng, quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Giữa Hoàng và Sơn với nhóm công nhân của công ty xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Các đối tượng đã đuổi đánh anh Thò Mí Xính và anh Thò Mí Phùa. Lưu đã dùng dao đâm vào bụng của anh Xính và chém vào tay của Phùa.
Khiến cho anh Xính bị thương ở vùng bụng, tổn hại 32% sức khỏe. Anh Phùa bị thương tích ở tay giảm 4% sức khỏe.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Bùi Văn Lưu 13 năm tù giam, Trần Văn Hoàng và Đậu Ngọc Sơn cùng 12 năm tù giam về tội danh giết người.